Bộ Giao thông Vận tải vừa hoàn thiện dự thảo thông tư quy định khung lợi nhuận đối với các dự án đầu tư.
Theo hình thức đối tác công tư PPP trong lĩnh vực giao thông không vượt quá 15.
Trên cơ sở phân tích khoa học, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất đối với trường hợp đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Tỷ suất lợi nhuận nhà đầu tư tính toán trong giai đoạn lập, phê duyệt báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Và khả thi dự án không vượt quá 15,2%, tỷ suất lợi nhuận chính thức của nhà đầu tư được xác định.
Thông qua đấu thầu theo quy định của pháp luật.
Đối với trường hợp chỉ định nhà đầu tư, tỷ suất lợi nhuận của nhà đầu tư tối đa không vượt quá 10.